Việc tìm kiếm nguồn năng lượng có dấu chân carbon thấp, tức là không dựa vào hóa thạch, buộc chính phủ các nước phải có chiến lược để tồn tại và phát triển trong kỷ nguyên mà năng lượng sạch và xanh là xu thế không thể đảo ngược.